Thưa quý vị, hôm nay thứ Bảy cuối tuần lại tiếp tục là một ngày nắng nóng gay gắt tại Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Nắng lên từ 5 rưỡi sáng và kéo dài đến tận chiều muộn.
Nhiệt độ cao nhất ngày đạt mức 38 độ.
Vâng, nắng nóng kéo dài nhiều tiếng đồng hồ trong ngày khiến cho nhiều người cảm thấy mệt mỏi.
Cùng với đó là chỉ số tia cực tím cũng ở mức rất cao, gây hại cho da và mắt.
Quý vị hãy trang bị tất cả các vật dụng giúp chống nắng như là mặc áo chống nắng, bôi kem chống nắng.
Đeo kính chống tia UV và đội mũ rộng vành.
Cùng với đó nên hạn chế các hoạt động ngoài trời không cần thiết trong khung giờ từ 11 cho đến 15 giờ để tránh nguy cơ bị say nắng.
Còn với khu vực phía Nam thì tuy ban ngày trời vẫn tạnh ráo, thế nhưng đến chiều tối và tối nay thì cả hai khu vực đều được dự báo là có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 10 ba mươi mm, có nơi trên 50 mm.
Mưa vừa mưa to cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Quý vị hãy lưu ý sắp xếp lộ trình di chuyển cho phù hợp.